Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết 24 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế, xã hội và bảo đảm quốc phòng, an ninh vùng Đông Nam Bộ đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045, đặt mục tiêu về phát triển khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số trở thành động lực chủ yếu cho tăng trưởng kinh tế vùng.
Chủ động đẩy mạnh nghiên cứu phát triển công nghệ cao, công nghệ sạch, công nghệ số, sinh học, tự động hóa, vật liệu mới.
Nâng cao chất lượng đội ngũ nghiên cứu khoa học, công nghệ, nhất là các chuyên gia, nhà khoa học đầu ngành.
Hình thành trung tâm nghiên cứu đạt tiêu chuẩn quốc tế ở một số trường đại học, khuyến khích các cơ sở giáo dục đại học.
Thành lập doanh nghiệp khoa học, công nghệ hợp tác với doanh nghiệp để sớm chuyển giao công nghệ và kết quả nghiên cứu ứng dụng vào thực tiễn.
Dù được xem có thể mang lại nguồn thu hàng tỷ đô la Mỹ, nhưng ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn tại Việt Nam.
Vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức, nhất là thiếu hụt nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp này.
Tại miền Đông Nam Bộ, các địa phương, đơn vị và doanh nghiệp cũng đang tăng tốc đào tạo nguồn nhân lực cho ngành vi mạch bán dẫn.
Đây là buổi lễ ký kết biên bản hợp tác giữa Đại học Quốc gia Tp Hcm và Tập đoàn Công nghệ Synopsys Hoa Kỳ.
Vừa diễn ra mới đây tại Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tăng cường năng lực đào tạo và nghiên cứu lĩnh vực thiết kế vi mạch.
Tại Đại học Quốc gia Tp Hcm, đóng góp vào sự phát triển của ngành công nghiệp bán dẫn tại Việt Nam và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Theo đó, Synopsys chia sẻ giáo trình đào tạo và cấp phép sử dụng các bộ công cụ phần mềm thiết kế chip.
Cho sinh viên của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Điều này giúp giải quyết thách thức về chương trình đào tạo và công cụ thực hành.
Cùng với đó, Synopsis tiếp nhận sinh viên Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đến thực tập và giới thiệu cơ hội việc làm cho kỹ sư thiết kế vi mạch.
Được đào tạo tại Đại học Quốc gia Tp Hcm với doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Trong cái hợp tác này thì có ba cái nội dung hết sức quan trọng để giúp cho Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể thứ nhất là tăng quy mô đào tạo, thứ hai nữa là tăng chất lượng đào tạo.
Kỹ sư ngành thiết kế vi mạch.
Cái yếu tố thứ nhất là Synopsys đồng ý là chuyển giao cho Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham khảo các cái chương trình đào tạo của Synopsys.
Và việc có được những cái môn học mà gắn với thực tiễn là hết sức quan trọng.
Thứ hai đó là Synopsys đồng ý là chuyển giao cho chúng tôi sử dụng cái công cụ phần mềm thiết kế của họ miễn phí.
Đây là một cái nội dung hết sức là quan trọng, bởi vì nếu như vậy.
Thì sinh viên có cơ hội được thực tập trên các cái phần mềm thực tiễn của doanh nghiệp.
Và điều này sẽ giúp cho sinh viên sau khi ra trường tốt nghiệp.
Thì các em có thể tiếp cận ngay và làm việc ngay tại các cái công ty mà.
Cái thứ ba nữa đó là Synopsys là đồng ý là cùng với Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Tư vấn cho Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng các cái phòng thí nghiệm thực hành chung.
Và cái việc xây dựng các cái phòng thí nghiệm thực hành chung đó.
Sẽ giúp cho sinh viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Cũng như là sinh viên của các trường đại học ở trong Thành phố Hồ Chí Minh.
Có cơ hội được thực tập, được thực hành.
Và điều này sẽ giúp cho là nâng cao cái chất lượng cũng như là quy mô đào tạo.
năm học hai nghìn hai mươi một
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên tuyển sinh đào tạo nguồn nhân lực.
Cho ngành vi mạch bán dẫn theo chương trình đào tạo chuẩn quốc tế.
Bảo đảm kiến thức và kỹ năng theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Cũng trong năm học này, nhà trường xây dựng phòng thí nghiệm công nghệ bán dẫn.
Và nano quang tử với tổng kinh phí khoảng 260 tỷ đồng.
Nhằm đào tạo, nghiên cứu và sản xuất thử nghiệm các linh kiện bán dẫn.
Có cấu trúc MEMS, tiến tới làm chủ công nghệ sản xuất linh kiện bán dẫn.
Phòng thí nghiệm S-Lab thuộc khoa điện tử viễn thông thì.
Phục vụ cho các cái vấn đề, các cái hoạt động về đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Ở bậc đại học và ở bậc sau đại học.
Hỗ trợ đào tạo cả về thạc sĩ và nghiên cứu sinh.
Các cái con chip mà phòng thí nghiệm đã thực hiện.
Bao gồm là các cái thiết kế về các cái lõi DSP.
Tức là các cái chip về xử lý tín hiệu số 16 bit.
Các cái lõi về DCT.
Tức là phục vụ cho xử lý ảnh và xử lý video theo chuẩn H.265 tốc độ cao.
Cũng như là các cái thiết kế lõi chip về các cái CPU RISC-V 32 bit.
Và sắp tới thì phòng thí nghiệm Lab cũng sẽ hướng tới.
Thiết kế các cái chip hiện đại hơn, ví dụ các cái chip AI.
Phục vụ trong lĩnh vực về y sinh học.
Hiện nay, toàn hệ thống Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Có 4 trường đang đào tạo 4 ngành gần, bao gồm.
Chuyên ngành thiết kế vi mạch.
Và 10 ngành có môn học liên quan lĩnh vực thiết kế vi mạch.
Chuyên ngành thiết kế vi mạch cung cấp khoảng 200 sinh viên.
Và 50 học viên sau đại học mỗi năm.
Điểm xét tuyển đầu vào các ngành kỹ thuật và công nghệ.
Liên quan thiết kế vi mạch thường xuyên nằm trong top đầu.
Đại học Quốc gia Tp Hcm có ưu thế về đội ngũ giảng viên.
Và nghiên cứu chất lượng, giàu kinh nghiệm.
Nhiều nhóm nghiên cứu mạnh trong lĩnh vực công nghệ thông tin nói chung.
Thiết kế vi mạch nói riêng. Thì đối với.
Trường Đại học Công nghệ Thông tin chúng tôi thì có thế mạnh là.
Công nghệ thông tin và truyền thông.
Hiện nay chúng tôi đào tạo toàn bộ 10 ngành.
Thuộc lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.
Do đó chúng tôi sẽ định hướng chương trình đào tạo thiết kế vi mạch.
Theo hướng là thiết kế hệ thống vi mạch trên chip.
Đây là một cái định hướng riêng chuyên sâu của trường Đại học Công nghệ Thông tin.
Với mong muốn là các kỹ sư sau khi làm việc.
Một thời gian trong công ty có thể được thăng tiến lên các cái vị trí lãnh đạo quan trọng hơn.
Cần đến cái kiến thức về thiết kế hệ thống.
Phát triển chương trình đào tạo liên ngành cho một số lĩnh vực then chốt như công nghệ bán dẫn.
Đồng thời trở thành trung tâm nghiên cứu và đổi mới sáng tạo.
Trong các lĩnh vực công nghệ bán dẫn, thuộc nhóm hàng đầu châu Á.
Là một trong những mục tiêu được đề cập đến.
Trong chiến lược phát triển Đại học Quốc gia Tp Hcm.

2021-2030. Xu hướng sắp tới thì cái nguồn kỹ sư mà thiết kế vi mạch.
Mà yêu cầu cần phải biết được, hiện thực được những cái giải thuật.
Xuống tới cái phần chip, phần vi mạch đang rất là cần thiết.
Bởi vì cần đòi hỏi một cái nguồn kỹ sư phải biết giải thuật, biết dữ liệu.
Và biết về máy tính có thể đưa những cái thiết kế của mình xuống dưới cái phần chip.
Đây là một trong những cái xu hướng mà các hãng đang cần tuyển những cái kỹ sư.
Biết về cái hoạt động đồng thiết kế hardware và software design trên.
Trên lĩnh vực thiết kế vi mạch.
Khi ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn phát triển đến một ngưỡng nhất định.
Việt Nam buộc phải đào tạo thêm nhiều kỹ sư, thiết kế chuyên nghiệp.
Thay vì lao động lành nghề để định vị thế mạnh của quốc gia.
Trong hệ sinh thái chuỗi giá trị bán dẫn.
Do đó, việc mở rộng chương trình đào tạo kỹ sư có năng lực chuyên môn cao.
Là một trong những giải pháp vừa cấp bách, vừa mang tính chiến lược lâu dài.
Mới đây, Khu công nghệ cao tp Hcm ra mắt Trung tâm Điện tử và Vi mạch bán dẫn.
Trên cơ sở hợp nhất Trung tâm Đào tạo Thiết kế Vi mạch, khu công nghệ cao.
Và Trung tâm Đào tạo Điện tử Quốc tế.
Trung tâm điện tử và vi mạch bán dẫn được định hướng phát triển.
Trở thành đơn vị đầu mối của cả nước, là cơ sở hạ tầng dùng chung.
Hỗ trợ cho các trường đại học, viện nghiên cứu lớn trong cả nước.
Với cái vai trò là khu công nghệ cao thì chúng tôi tham gia trực tiếp vào cái việc tạo ra cầu lao động.
Gắn với cái việc là thu hút một số cái dự án không cần phải lớn.
Nhưng mà một số dự án đầu tư mang tính chất thăm dò của các nhà đầu tư nước ngoài.
Về việc hình thành các nhóm thiết kế vi mạch.
Khu công nghệ cao không chạy theo vấn đề thu hút các dự án đầu tư lớn.
Mà quan trọng là tập trung vào kiến tạo cái hệ sinh thái để tạo cái nền tảng.
Để hình thành những cái doanh nghiệp mới trong các cái ngành mà mình xác định là ưu tiên.
Hiện nay cả nước có khoảng 35 cơ sở giáo dục đại học có khả năng tham gia đào tạo nhân lực.
Cho ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn. Tuy nhiên, số lượng cơ sở đào tạo có kinh nghiệm.
Có truyền thống còn rất ít. Để tăng nhanh số lượng và chất lượng nguồn nhân lực vi mạch bán dẫn.
Các chuyên gia cho rằng nhà nước cần có chính sách, quy định cụ thể để khuyến khích doanh nghiệp đầu tư.
Nghiên cứu, phát triển cơ sở sản xuất vi mạch bán dẫn. Ngoài ra cần có chính sách hỗ trợ trường đại.
Học đầu tư cơ sở vật chất, nguồn nhân lực, đội ngũ chuyên gia, phục vụ đào tạo, nghiên cứu.
Về phía Bộ Giáo dục và Đào tạo, cần nhanh chóng xem xét, bổ sung mã ngành đào tạo trực tiếp về.
Vi mạch bán dẫn, hướng dẫn xây dựng ngành, chương trình đào tạo, kết nối chuyên gia, trường đại học.
Quốc tế với các trường đại học, cơ sở đào tạo ở Việt Nam để đào tạo nguồn nhân lực cho ngành vi mạch.